Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, chiều ngày 7 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tại trụ sở Duma Quốc gia Hạ viện ở thủ đô Moscow, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội kiến.
Với Chủ tịch Duma Quốc gia Vyacheslav Volodin.
Chủ tịch Duma Quốc gia Nga đánh giá cao vị thế và vai trò ngày càng gia tăng của Việt Nam.
Tại khu vực và trên thế giới, khẳng định Duma quốc gia luôn coi trọng và dành sự quan tâm đặc biệt.
Thúc đẩy và tăng cường quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực giữa Liên bang Nga và Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn và đánh giá cao Duma Quốc gia Nga với đại diện của các chính đảng.
Các lực lượng chính trị khác nhau đã luôn đồng thuận ủng hộ chủ trương phát triển quan hệ hữu nghị.
Đoàn kết và hợp tác toàn diện giữa hai nước và nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư và Chủ tịch Duma Quốc gia Nga nhất trí nghị viện hai nước cần tiếp tục tăng cường quan tâm.
Tạo điều kiện pháp lý thuận lợi, giúp giải quyết vấn đề liên quan đến việc đi lại, sinh sống.
Làm việc của công dân hai nước trên lãnh thổ của nhau, tích cực hỗ trợ, tạo điều kiện pháp lý thuận lợi.
Để thực hiện tốt các dự án ưu tiên, đẩy mạnh giám sát việc thực hiện các thỏa thuận giữa chính phủ hai nước.
Tạo chuyển biến tích cực trong các lĩnh vực hợp tác Việt Nam Liên bang Nga.